Những ngày vừa qua do ảnh hưởng của bão số 5 tại huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Nhiều nơi vẫn bị cô lập do nhiều tuyến đường từ trung tâm huyện Tây Giang đi các xã vẫn còn nhiều điểm sạt lở chưa được khắc phục.
Hiện trên toàn huyện Tây Giang có trên 110 điểm sạt lở nghiêm trọng.
Trong đó tập trung chủ yếu nằm trên tuyến đường DT 606 đi qua 4 xã vùng cao.
Chính quyền huyện đang nỗ lực huy động máy móc, đào và san ủi khối lượng lớn đất đá.
Nhằm sớm mở đường để hỗ trợ lương thực thực phẩm cho người dân ở khu vực đang bị chia cắt.
Điểm sạt lở tại km 46 thuộc tuyến đường DT 606 nằm trên địa phận xã Trihi, huyện Tây Giang.
Từ đây đi đến trung tâm của một trong ba xã gần nhất có đến 8 điểm sạt lở tương tự.
Để vượt qua đoạn đường chừng khoảng 10 km còn lại đến điểm trường.
Thầy Nguyễn Công Tươi cùng đồng nghiệp phải trải qua một hành trình đầy vất vả như thế này.
Đây là đoạn đường sạt lở rất nhiều.
Sạt lở với khối lượng đất đá lớn, cắt ngang hoàn toàn đường đi.
Có những đoạn là đường bị lũ cuốn trôi và chỉ còn là một phần bê tông nhỏ.
Điều này gây khó khăn rất lớn và rất nguy hiểm cho những người đi đường.
Và để vượt qua quãng đường này thì mất rất nhiều thời gian cũng như là công sức.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại thì khoảng hơn 6.000 hộ dân của ba xã A San,
Chợ Hâm và Gari của huyện Tây Giang vẫn đang còn bị cô lập hoàn toàn.
Người dân khi đi qua những cái đoạn sạt lở như thế này thì phải đi ít nhất là hai người để hỗ trợ nhau trong quá trình di chuyển.
Đến nay, công tác khắc phục các điểm sạt lở sớm thông tuyến vẫn được ưu tiên hàng đầu của địa phương.
Nhân lực vật lực của các doanh nghiệp cũng đã được chính quyền huy động triệt để.
Dự kiến đến hết ngày hôm nay, 8 điểm sạt lở trên đoạn dẫn tới trung tâm xã A San sẽ được khắc phục để thông tuyến công vụ.
Sẵn sàng cho xe chuyển hàng nhu yếu phẩm cứu trợ người dân.
Song song với cái việc tổ chức thông đường là huyện cũng chủ động một lượng là lương thực thực phẩm để chuẩn bị cho cái chuyển tải hỗ trợ trực tiếp cho bà con các cái xã tuyến biên giới.
Để đảm bảo được trước mắt là ổn định đời sống để phục vụ cho bà con.
Trước mắt, để khắc phục thiệt hại, Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang đã đề xuất tỉnh hỗ trợ kinh phí 65 tỷ đồng.
Để khắc phục các tuyến giao thông huyết mạch, cầu treo, nước sinh hoạt, thủy lợi, hỗ trợ và khôi phục sản xuất cho nhân dân.